Tại tỉnh An Giang, sau một thời gian theo dõi, Công an huyện An Phú đã bắt quả tang một tụ điểm ghi số đề hưởng hoa hồng quy mô lớn tại ấp An Hưng, thị trấn An Phú, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an ập vào bắt quả tang đối tượng Trần Thị Thu Hân, trú tại địa chỉ trên, đang có hành vi ghi bán số đề trực tiếp qua điện thoại và qua điện thoại tại nhà.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai cùi ghi số đề, ba tờ phơi đề, hai điện thoại di động và trên 13 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Qua điều tra ban đầu được biết, Hân đã thực hiện ghi số đề rồi chuyển cho các nhà thầu hưởng hoa hồng được khoảng 4 tháng nay thì bị bắt.
Trước đó vào tháng 4 năm 2015, Hân đã bị công an thị trấn An Phú, tỉnh An Giang bắt quả tang và ra quyết định xử phạt hành chính về hành vi bán số đề.